Thưa quý vị, khoảng tháng 4 hàng năm, đồng bào các dân tộc Tây Nguyên thường tổ chức lễ cầu mưa.
Mong cầu một năm mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu. Nhằm bảo tồn và phát huy nghi lễ tâm linh độc đáo này.
Mới đây, Trung tâm Văn hóa Thông tin và Thể thao huyện Đắc Đoa, tỉnh Gia Lai đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân xã Cờ Tang.
Tổ chức phục dựng lễ cầu mưa của cộng đồng dân tộc Ba Na tại khu vực giọt nước của làng Hờ Náp.
Ngay từ sáng sớm, hội đồng già làng bao gồm các bậc cao niên uy tín cùng người dân trong làng đã khoác lên mình bộ trang phục truyền thống.
Tập trung tại khu vực giọt nước để trang trí cây nêu và chuẩn bị món lễ vật bao gồm rượu ghè, gà, thịt heo dâng lên thần linh.
Khi mọi thứ đã được chuẩn bị đầy đủ, hội đồng già làng chậm rãi tiến hành lễ cúng.
Già làng Bác cầm lá vẫy ba lần rồi khấn mời thần linh.
Giọng khấn của già làng vang vọng khắp không gian, mời gọi các vị thần núi Yang Công, thần nước Yang Đác về chứng giám cho lòng thành của dân làng.
Hỡi các vị thần linh, chúng con dâng lên những lễ vật này, cầu xin các thần luôn che chở cho mọi người trong làng có sức khỏe để lao động sản xuất.
Ma ji bruă kơ yah peh ung. Cầu mong các vị thần mang mưa tưới mát cho đồng ruộng, nương rẫy, cho cây cối tốt tươi, mùa vụ bội thu, dân làng no ấm. Ma liu kông đăng. Kơ kră huêng grăng yơh.
Phần lễ kết thúc, phụ nữ trong làng thực hiện nghi thức lấy nước vào bầu khô tại khu vực giọt nước.
Của làng với mong muốn nguồn nước luôn dồi dào, tuôn chảy. Sau đó, mọi người cùng nhau thưởng thức rượu cần trong không khí rộn ràng, thắm tình đoàn kết.
Lễ cầu mưa là nghi lễ độc đáo, góp phần làm giàu bản sắc văn hóa của các dân tộc bản địa ở Gia Lai.
Việc phục dựng nghi lễ này nhằm bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa truyền thống của các dân tộc thiểu số.
theo tinh thần nghị quyết 33 NQTVK của Đảng về xây dựng và phát triển văn hóa con người Việt Nam, đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững đất nước. Nhân cái dịp lễ này, giáo dục cho thế hệ trẻ biết được cái văn hóa truyền thống của người đồng bào dân tộc thiểu số của mình, để là nhằm tiếp tục giáo dục lại các thế hệ sau hiểu và biết các giá trị truyền thống của dân tộc mình.